đến khoảng mười bốn h ngày hai mươi một tháng mười hai khi tú phát hiện nguyễn văn lăng đang chuẩn bị trích ma túy
thì đã nảy sinh ý định giả danh công an để đe dọa cưỡng đoạt lấy tiền tiêu xài
trong tay anh đang cầm ba cái xích danh tôi hỏi anh làm gì mà anh trích một lần ba cái xích danh

Tố cáo của Nguyễn Văn Lăng, công an phường Tân Hòa đã phối hợp với đội cảnh sát điều tra.

Tay anh đang cầm ba cái xi ranh. Tôi hỏi anh làm gì mà anh chích một lần ba cái xi ranh? Anh mới bảo là tôi đang chia đều. Thì xong rồi tôi mới bảo tôi là công an hình sự đây, mời anh đứng dậy, anh mua ma túy ở đâu và anh có những gì trong người? Thì tôi mới hỏi là bây giờ anh thích đi cai nghiện bắt buộc hay là anh đưa tiền? Tội này là bị phạt 4 triệu. Nhưng bây giờ anh có trong bóp bao nhiêu? Anh mới bảo là còn 400 ngàn. Rồi sau là em móc ra được là thành 900 ngàn. Thì anh mới bảo là thôi vậy sếp để em lên chỗ cây ATM em rút tiền em đưa cho sếp.
Tôi có chở anh ấy lên chỗ cây ATM, anh ấy có rút 1 triệu và quay ra đưa cho tôi 1 triệu.
Tôi chở anh ấy quay ngược lại về lại tượng đài Mẫu Thân.
Tôi lấy kim tôi chọc cái sim ra.
Và tôi đưa lại cho anh cái sim, tôi bảo nếu làm ăn thì cầm cái sim.
Tôi cầm cái điện thoại đi.
Tổng cộng tài sản mà tôi chiếm đoạt của anh ta là 1.900.000 tiền mặt.
Và một cái điện thoại Huawei màu đen.
Hiện đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hà Ngọc Tú.
Để điều tra về hành vi giả danh công an cưỡng đoạt tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng.
Trước tình hình ô nhiễm không khí đang có diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân thủ đô.
Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa ký ban hành chỉ thị số 19 CT UBND.
Về các biện pháp khắc phục, hạn chế ô nhiễm, cải thiện chỉ số chất lượng không khí trên địa bàn.
Theo đó, các cấp, ngành, tổ chức và người dân thủ đô cần có kế hoạch, hành động cụ thể, thiết thực.
Để giảm thiểu phát thải, nâng cao chất lượng không khí, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng về tác hại của ô nhiễm không khí.
Nâng cao ý thức về bảo vệ môi trường, phát huy vai trò của từng công dân.
Trong công tác bảo vệ môi trường không khí.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng yêu cầu các sở, ngành và chính quyền địa phương.
Thực hiện các biện pháp cấp bách, quyết liệt để giảm thiểu nguồn phát sinh khí thải độc hại.
Bụi mịn tác động tiêu cực đến chất lượng môi trường không khí trên địa bàn thành phố.
Sở Tài chính chủ trì phối hợp cùng Sở Xây dựng, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và các đơn vị liên quan kiểm tra, rà soát trên cơ sở các phương án thực hiện.
Đề xuất bố trí kinh phí kịp thời cho công tác sửa đường, các hoạt động xử lý.
Khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường không khí, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Tỉnh Đồng Nai là địa phương có số lượng giáo dân lớn nhất cả nước với khoảng hơn 1 triệu người.
Tại các giáo xứ, nhà thờ họ trên địa bàn thành phố Biên Hòa, khắp nơi đều được trang trí đèn hoa rực rỡ.
Người dân đi chơi lễ, mua sắm rất đông. Do vậy, mật độ người và phương tiện tăng cao đột biến.
Để bảo đảm tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông cho mọi người dân.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa đã huy động trực 100% quân số.
Tăng cường lực lượng phương tiện làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên các trục đường chính, nhất là những tuyến đường có mật độ phương tiện lưu thông cao. Thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh về.

Với phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát cơ động và phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự an toàn xã hội.
Triển khai 40 tổ chốt để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tập trung là sẽ điều tiết đảm bảo an toàn giao thông.
Cho bà con đi lại được thuận lợi và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là các đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên tuyến giao thông.
Đặc biệt thì trong dịp này chúng tôi sẽ tập trung xử lý nghiêm các hành vi đua xe, lạng lách đánh võng.
Kiên quyết không để xảy ra các tình trạng đua xe lạng lách đánh võng trên địa bàn chúng tôi phụ trách.
Thời tiết trong đêm Giáng sinh tại Hà Nam năm nay hết sức thuận lợi.
Nên lượng người đổ ra đường đón Giáng sinh đông hơn mọi năm.
Tại nhà thờ Sở Kiện, huyện Thanh Liêm, một trong bốn nhà thờ được phong vương cung thánh đường ở Việt Nam.
Lượng người phương tiện đổ về tham quan chụp hình đón Giáng sinh mỗi lúc một đông.
Phục vụ người dân vui chơi Noel được vui vẻ an toàn.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, công an các huyện, thành phố đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến, địa bàn trọng điểm, bố trí các chốt phân luồng, hướng dẫn bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng, chống ùn tắc giao thông và tụ tập đua xe trái phép.
Với cái lưu lượng phương tiện và người tham gia giao thông tăng đột biến trong cái ngày diễn ra lễ Noel.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố cũng thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Đảng ủy, Giám đốc công an tỉnh.
Của Đảng ủy lãnh đạo công an thành phố về đảm bảo an ninh trật tự trong dịp lễ Noel năm 2019.
Chúng tôi cũng đã tập trung 100% lực lượng đảm bảo phòng chống ùn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Trên địa bàn thành phố, chúng tôi tập trung ở các nút giao trọng điểm theo kế hoạch và tập trung cho cái việc.
Điều tiết giao thông, không để xảy ra ùn tắc giao thông tại các nút giao trọng điểm.
Và đồng thời chúng tôi bố trí lực lượng công khai kết hợp với hóa trang tuần tra kiểm soát trên tất cả.
Tuyến trọng điểm để phòng chống cái việc đua xe trái phép trên địa bàn thành phố, đồng thời là kiên quyết.
Bắt giữ xử lý các đối tượng cố tình điều khiển phương tiện lạng lách đánh võng gây mất trật tự.
An toàn giao thông trên thành phố để xử lý nghiêm minh theo quy định pháp luật.
Tại tỉnh Khánh Hòa, các địa điểm tập trung đông người dân vui chơi như khu vực nhà thờ.
Trung tâm thương mại, các điểm vui chơi giải trí.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Công an tỉnh Khánh Hòa đã thành lập nhiều tổ tuần tra lưu động.
Để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng triển khai các phương án tuần tra kiểm soát, tập trung đấu tranh.
Ngăn chặn hoạt động của các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, gây dối trật tự công cộng.
Tổ chức trực, ứng trực, sẵn sàng xử lý kịp thời các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Góp phần để nhân dân được vui chơi, đón Giáng sinh trong an lành, hạnh phúc.
Với tâm thế chủ động của lực lượng công an nhân dân, đêm Giáng sinh trên cả nước đã diễn ra an toàn, yên bình.
Tình hình an ninh trật tự được bảo đảm tốt.
Một mùa Giáng sinh an lành lại về trên mọi miền đất nước, giai điệu Giáng sinh cũng đã bắt đầu ngân vang khắp nơi.
Từ vùng núi cao xuống đồng bằng, nơi miền quê thôn dã, tất cả mọi người cùng đón Giáng sinh.
Và tạm quên đi những tất bật của đời thường, cùng gia đình cảm nhận sự ấm áp, vui tươi, cùng hướng về một tương lai tươi sáng hơn.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Ba Cơ Huỳnh Ngọc Vương sinh năm 2001.
Tạm trú tại 212/4 Trần Kế Sương, phường 7, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m75 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Sơn sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại 271C, khu phố 3, phường 7, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 3 cm trên sau mép phải.
và đối tượng nguyễn văn tâm sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
hộ khẩu thường trú tại hai trăm bảy mươi một c khu phố ba phường bảy tp hcm
Tại ấp Bào Lùng, xã Tân Hiệp, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.